Các đột biến cải thiện khả năng lây lan của virus không làm tăng nguy cơ tử vong quá cao.
Loại biến thể này sau đó sẽ chỉ đơn giản là đột biến ngẫu nhiên.
Thay đổi theo thời gian để trở nên khó nhận biết trước các biện pháp phòng thủ.
Đã được điều chỉnh của hệ miễn dịch, dẫn đến nguy cơ tái nhiễm.
Thế giới có thể sẽ có mùa Covid vào mỗi mùa đông giống như bệnh cúm hàng năm.
Virus gây bệnh cúm có thể có dạng đột biến tương tự theo thời gian dẫn đến tái nhiễm.
Có thể hình mẫu tiến hóa tốt nhất đối với virus SARS-CoV-2 là 229E.
Một loại virus corona gây ra cảm lạnh thông thường.
Vì vậy, tác giả cho rằng Omicron sẽ không phải là biến thể cuối cùng.
Nhưng lại có thể là biến thể cuối cùng gây ra sự quan ngại và đáng được lưu tâm.
Nếu may mắn, virus SARS-CoV-2 có thể sẽ trở thành một loại virus đặc hữu.
Biến đổi từ từ theo thời gian.
Khi đó bệnh COVID-19 sẽ diễn biến nhẹ hơn vì cơ thể đã hình thành miễn dịch trước đó.
Từ đó giảm nguy cơ nhập viện và tử vong.
Thưa quý vị, sau câu chuyện mất vị giác khứu giác khi nhiễm COVID-19.
Thì mới đây, người sau khi nhiễm biến thể Omicron lại có triệu chứng đáng ngạc nhiên.
Các bạn đừng rời màn hình và hãy xem đến cuối.
Để biết những triệu chứng cơ bản có thể là dấu hiệu nhiễm Omicron các bạn nhé.
Dữ liệu mới nhất cho thấy biến thể Omicron không có các triệu chứng đặc trưng.
Của các chủng COVID-19 trước đây.
Theo các nhà khoa học điều hành nghiên cứu triệu chứng COVID-19 của Anh mang tên Joe.
Có một triệu chứng xuất hiện khi ăn có thể gây ngạc nhiên.
Các nhà nghiên cứu dữ liệu Joe đã nhận thấy 50% số người trải qua 3 triệu chứng cổ điển.
Là sốt, ho, mất khứu giác hoặc vị giác.
Đa số là các triệu chứng khác với ba triệu chứng đặc trưng của COVID-19 nêu trên.
Và hầu hết là các triệu chứng là nhẹ giống như cảm lạnh.
Những người nghĩ mình bị cảm lạnh nên đi xét nghiệm covid mười chín.
Với các triệu chứng COVID cổ điển có vẻ chiếm chỉ số ít.
Về biến thể Omicron ở một số khu vực.
Lời khuyên này được các nhà khoa học đưa ra.
Dựa trên số liệu từ ứng dụng nghiên cứu Joe của Anh.
Một công cụ thu thập dữ liệu được sử dụng để nghiên cứu các triệu chứng COVID.
Và theo dõi sự lây lan của virus.
Nước Anh gần đây đang là một trong những điểm nóng về Omicron của thế giới.
Và biến thể này dự kiến sẽ trở thành chủng chiếm ưu thế tại Anh vào Giáng sinh.
Ở London, người ta ước tính Omicron đã chiếm ưu thế.
Cùng với sự gia tăng số ca nhiễm, ứng dụng Joe theo dõi các triệu chứng được báo cáo.
và các nhà nghiên cứu đã so sánh dữ liệu từ london
trong một tuần

Khi Delta chiếm ưu thế so với dữ liệu hiện tại khi có sự kết hợp của Omicron.
Phân tích không tìm thấy sự khác biệt rõ rệt về các triệu chứng ban đầu.
giữa Delta và Omicron, nhưng các triệu chứng hàng đầu là khác.
với những triệu chứng được coi là kinh điển của COVID khi bắt đầu đại dịch.
Top 5 triệu chứng hàng đầu được báo cáo trong khoảng thời gian.
Với cả Delta và Omicron là chảy nước mũi, đau đầu, mệt mỏi, hắt hơi và đau họng.
Điều này trái ngược với những gì Dịch vụ Y tế Quốc gia NHS.
Coi là các triệu chứng COVID-19 chính tính đến ngày 17 tháng 12.
Sốt, ho mới xuất hiện và liên tục, mất hoặc thay đổi hoặc vị giác hoặc khứu giác.
Cần lưu ý rằng dữ liệu về Omicron vẫn đang được thu thập.
Và các nhà khoa học chưa biết hết mọi thứ về biến thể này, bao gồm cả các triệu chứng.
Giáo sư Tim Spector, nhà khoa học chính của ứng dụng Joe.
Khuyên mọi người nên cảnh giác với việc chỉ bị cảm lạnh.
Ở thời điểm hiện nay, rõ ràng là khi chúng tôi đặc biệt xem xét các khu vực.
Có tỷ lệ Omicron cao, nhưng cũng ở.
Mức độ nào đó trên phạm vi toàn quốc, chúng tôi đang thấy một bức tranh tương tự.
Đó là các triệu chứng COVID không cổ điển hiện đang chiếm ưu thế.
Các triệu chứng hiện tại ở hầu hết mọi người, trên 50%, cảm thấy giống như cảm lạnh.
Có thể nhẹ hoặc nặng.
Vì vậy, thường là bạn sẽ thấy đau đầu, đau họng, hát hơi, sổ mũi, mệt mỏi.
Và chỉ một số ít bị sốt, mất khứu giác hoặc ho.
Một phần là do hầu hết người dân đều đã được tiêm phòng ở một mức độ nào đó.
Nhưng cũng có thể đó là sự thay đổi của biến thể này.
Không chỉ nước Anh báo cáo về tỷ lệ có vẻ thấp của các triệu chứng cổ điển.
Như mất vị giác và khứu giác.
Vào tháng 12, Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Mỹ CDC đã công bố.
Dữ liệu triệu chứng của 43 người nhiễm biến thể Omicron trong khoảng thời gian.
Từ ngày 1 tháng 12 đến ngày 8 tháng 12.
Cơ quan này cho biết các triệu chứng được báo cáo phổ biến nhất là ho 80.
Mệt mỏi 65% và nghẹt mũi hoặc chảy nước mũi 59%.
Sốt gặp ở 38% số trường hợp và mất vị giác.
Và khứu giác chỉ gặp ở 8%.
Tuy nhiên, so với NHS của Anh, CDC liệt kê một loạt các triệu chứng COVID rộng hơn.
Bao gồm các triệu chứng cổ điển nhưng cũng bao gồm đau cơ, đau họng.
Đau đầu và nhiều triệu chứng khác.
Trong trường hợp nào đi nữa, giáo sư Spector cũng khuyên người dân.
Nên thận trọng và đi xét nghiệm nếu thấy có các triệu chứng cảm lạnh.
Tôi nghĩ quan trọng là điều này có ảnh hưởng đến sức khỏe cộng đồng.
Vì nhiều người vẫn nghĩ rằng họ bị cảm lạnh, họ có thể đi dự tiệc Giáng sinh.
Gặp gỡ người thân vì họ không cảm thấy mình bị.
COVID-19, ông nói.
Chính sách của chính phủ Anh thực sự quá chậm chạp và ì ạch trong việc này.
Họ không thông báo cho mọi người biết bất cứ điều gì về các triệu chứng giống như cảm lạnh.
Ngoài ra, tiến sĩ Rabis Ali, một nhà nghiên cứu lâm sàng cao cấp.
Tại đơn vị dịch tễ học MRC tại Đại học Cambridge cho rằng.
Nếu mọi người thấy có các triệu chứng cảm lạnh như đau đầu, đau họng.
Mệt mỏi, hắt hơi và sổ mũi, đặc biệt là ở London.
Thì nhiều khả năng bạn đã bị COVID, cụ thể là Omicron hơn là cảm lạnh.
Chán ăn.
Trong số các triệu chứng không đặc trưng này, có một triệu chứng khác thường.
Đó là chán ăn. Đây được coi là triệu chứng đáng ngạc nhiên nhất của biến thể Omicron.
Nhiều dữ liệu nhỏ từ những người nhiễm Omicron cũng đã báo cáo về triệu chứng này.
Điều này có thể gây ngạc nhiên đối với một số người.
Bởi vì triệu chứng này chưa được đề cập đến trước đây.
Ngoài ra, 5 triệu chứng hàng đầu được báo cáo là chảy nước mũi.
Nhức đầu, mệt mỏi, hát hơi, đau họng.
Tình trạng lũ lẫn cũng thường được báo cáo trong dữ liệu.
Đó là triệu chứng hay quên, thiếu tập trung và tinh thần kém minh mẫn.
Mọi báo cáo trong ứng dụng đều được xây dựng dựa trên dữ liệu này.
Và các nhà khoa học sẽ tiến hành nghiên cứu thêm về hồ sơ triệu chứng của Omicron trong những tuần tới.
Ngay cả khi các ca bệnh tăng lên, tỷ lệ nhập viện và tử vong dường như đang giảm.
Ở hầu hết các quốc gia nơi Omicron bắt đầu lưu hành.
Điều này cũng đúng với phân tích Joe ở London, Anh.
Nhưng thường thì cần phải có thời gian để biết liệu được người nhiễm covid mười chín.
Có cần phải nhập viện hay không.
Vì vậy vẫn chưa thể chắc chắn được.
Các nhà nghiên cứu dự án Joe lưu ý, cho đến nay vẫn chưa có báo cáo nào.
Về trường hợp phải nhập viện hoặc các triệu chứng nghiêm trọng do nhiễm Omicron.
Tuy nhiên, vẫn còn là những ngày đầu và phần lớn những người báo cáo cho ứng dụng Joe.
Đều đã tiêm phòng nên họ ít có khả năng nhập viện hoặc bệnh nặng.
Phát ban ở trẻ nhỏ.
Nghiên cứu tại Anh đã chỉ ra rằng khoảng 15% trẻ em nhiễm biến thể Omicron.
Có biểu hiện phát ban cùng với các triệu chứng khác.
Theo tiến sĩ David Loy, bác sĩ đa khoa có văn phòng ở London, Anh.
Các bậc cha mẹ nên lưu ý về hiện tượng phát ban bất thường ở trẻ nhỏ vì dấu hiệu này.
Có liên quan đến biến thể Omicron. Cùng với phát ban, trẻ nhiễm Omicron có các triệu chứng.
Bao gồm mệt mỏi, đau đầu và chán ăn. Theo tiến sĩ Loeb, các ca nhiễm biến.
Thể Omicron đầu tiên dường như biểu hiện các triệu chứng hơi khác với các chủng trước đây.
Điển hình là khoảng 15% bệnh nhân là trẻ nhỏ có biểu hiện phát ban khi nhiễm biến chủng Omicron.
Trong quá trình diễn ra đại dịch, Dịch vụ Y tế Quốc gia Anh đã liệt kê ba triệu chứng chính của.
Covid-19 cần chú ý ở cả người lớn và trẻ em, đó là xuất hiện những cơn ho không ngừng, sốt.
Mất khứu giác hoặc vị giác. Tuy nhiên, đã có những lời kêu gọi mở rộng danh sách các triệu chứng. Vì.
Những người bệnh COVID-19 còn có nhiều biểu hiện khác. Dữ liệu ban đầu ghi nhận Omicron dễ lây.
Triển hơn nhưng biểu hiện nhẹ hơn so với biến thể Delta đang chiếm ưu thế trên toàn thế giới.
Tại Anh, hiện có hơn 400 ca nhiễm Omicron. Các chuyên gia hy vọng rằng biến thể này.
Không để lại nhiều hệ quả nghiêm trọng như biến chủng Delta.
Giáo sư Tim Spector nhận định trong khoảng 10 ngày tới, Vương quốc Anh có thể có nhiều ca.
Omicron hơn một số quốc gia mà họ đưa vào danh sách hạn chế đi lại. Vị giáo sư dịch tễ học di.
Truyền tại Đại học King College London dự tính, lúc này có ít nhất 1.000 đến 2.000 trường hợp.
Mắc virus và con số này sẽ tăng gấp đôi sau 2 ngày. Số ca bệnh tại Anh chắc chắn sẽ khá cao.
Sau 10 ngày. Giáo sư Tim Spector nói, vào thời điểm đó, chúng ta có thể có nhiều ca.
Omicron hơn một số quốc gia châu Phi. Vì vậy, tôi nghĩ ban đầu hạn chế đi lại có ý nghĩa khi.
Có sự chênh lệch số ca lớn ở các nước. Nhưng khi tới tình trạng cân bằng, giải pháp đó không có nhiều.
Ý nghĩa. Đau nhức cơ thể, mệt mỏi.
Bệnh nhân có biểu hiện vô cùng mệt mỏi cũng như đau nhức cơ thể kèm theo một chút nhức đầu.
Ngứa ngáy. Tuy nhiên, bệnh nhân lại không đau họng, ho hay mất vị giác.
Và không có sự sụt giảm nghiêm trọng về nồng độ oxy.
Khiếu nại lâm sàng phổ biến nhất là.
Mỏi nghiêm trọng trong một hoặc 2 ngày, đau đầu và cơ thể đau nhức.
Theo dõi và chăm sóc cho khoảng 20 bệnh nhân COVID-19, bác sĩ Koris nhận định.
Hầu hết bệnh nhân là những người đàn ông khỏe mạnh, một nửa trong số họ chưa tiêm ngừa vaccine.
Covid-19. Đặc biệt, nhóm người này đều còn trẻ, dưới 40 tuổi, có nguồn gốc và sắc tộc khác nhau.
Họ đều gặp phải tình trạng mệt mỏi căng thẳng. Một bệnh nhân 6 tuổi có nhịp tim rất cao. Bác sĩ.
Kotzé cho hay, các triệu chứng của họ rất khác và rất nhẹ so với những triệu chứng tôi đã điều trị.
Trước đây. Hiện các nhà khoa học ở Nam Phi và các nước trên thế giới đang làm việc nhanh nhất có thể.
Để xác định xem Omicron có thể nguy hiểm hơn hoặc không nguy hiểm hơn so với các biến thể khác như.
Delta hay không. Họ cũng phân tích để khẳng định liệu Omicron có số lượng đột biến cao bất thường.
Có dễ lây truyền hơn hay không, có khả năng để tránh các phương pháp điều trị COVID-19 và miễn.
Dịch tự nhiên hoặc do vaccine tạo ra hiện có hay không, hoặc có thể gây ra bệnh nặng.
Hơn hay không. Trước mắt, để ngăn ngừa nhiễm Omicron, các nước vẫn khuyến cáo công dân nên.
Đeo khẩu trang khi đi mua sắm hay tham gia các phương tiện giao thông công cộng, đồng thời đưa ra.
Các biện pháp kiểm dịch và kiểm tra chặt chẽ hơn đối với khách du lịch từ nước ngoài.
Những tin tức mới nhất liên quan đến siêu biến thể mới Omicron sẽ được chúng tôi liên tục cập.
Nhật. Cảm ơn quý khán giả đã dành thời gian theo dõi. Xin kính chào.